Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng, thưa quý vị, chiều nay với đa số đại biểu tham gia tán thành.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua dự thảo nghị quyết về thí điểm đấu giá biển số xe ô tô.
Tại phiên làm việc, trình bày báo cáo giải trình, tiếp thu và chỉnh lý dự thảo nghị quyết.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội cho biết.
Tiếp thu ý kiến của đại biểu Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị Quốc hội cho điều chỉnh tên nghị quyết.
Từ nghị quyết của Quốc hội về thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số ô tô thông qua đấu giá.
Thành nghị quyết về thí điểm đấu giá biển số xe ô tô.
Tiến hành biểu quyết với 489 đại biểu tham gia biểu quyết, có 473 đại biểu tán thành.
Chiếm tỷ lệ 94,98% tổng số đại biểu. Quốc hội đã thông qua nghị quyết về thí điểm đấu giá biển số xe ô tô.
Nghị quyết gồm 7 điều và chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2023.
Việc thí điểm sẽ được áp dụng trên phạm vi toàn quốc.
Trong thời gian 3 năm, nghị quyết cũng điều chỉnh quy định một mức giá khởi điểm là 40 triệu đồng, thực hiện thống nhất trên toàn quốc.
Sau khi kết thúc thí điểm, Chính phủ sẽ báo cáo Quốc hội việc tổng kết, nghiên cứu, điều chỉnh cho phù hợp.